Ngân hàng Nhà nước Việt Nam đã ban hành công điện số 2 về tăng cường phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Tại các khu vực giao dịch tiền mặt và kho quỹ.
Đơn vị này yêu cầu Ngân hàng Nhà nước chi nhánh các tỉnh, thành phố và các tổ chức tín dụng.
Thực hiện khử trùng sát khuẩn thường xuyên các khu vực giao dịch tiền mặt và kho quỹ.
Các loại tiền cũ khi các tổ chức tín dụng, kho bạc nhà nước nộp về phải được phun thuốc khử khuẩn.
Và được lưu giữ một thời gian nhất định trước khi chi ra.
Tùy thuộc vào khả năng cân đối của từng ngân hàng nhà nước chi nhánh.
Ngoài ra, căn cứ vào tình hình tiền mặt trên địa bàn, Ngân hàng Nhà nước chi nhánh có thể sử dụng.
Sung lượng tiền mặt dự trữ trong kho tiền để cung ứng cho các tổ chức tín dụng.
Trường hợp tiền mới không đủ mới sử dụng đến tiền cũ đã được khử khuẩn.
Các tổ chức cần báo cáo Ngân hàng Nhà nước qua Cục Phát hành Kho quỹ.
Những khó khăn vướng mắc phát sinh để được hướng dẫn xử lý kịp thời.